Trong khi khối không khí lạnh lại suy yếu, vì thế gió trên các vùng biển đều giảm cấp.
Ở khu vực huyện đảo Hoàng Sa, gió hướng đông bắc chuyển dần sang đông và cường độ giảm còn cấp 4, cấp 5.
Trong khi ở khu vực huyện đảo Trường Sa, gió vẫn giữ hướng đông bắc nhưng cường độ ổn định mức cấp 5.
Và sóng biển còn cao từ 2 cho đến 3 mét nên vẫn xảy ra tình trạng biển động nhẹ.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.